Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trao đổi những vấn đề xoay quanh dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Và xin được trân trọng giới thiệu người sẽ đồng hành cùng với chúng ta, đó là tiến sĩ Tạ Đình Xuyên, Phó Giám đốc Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Xin chào tiến sĩ và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và trước khi bắt đầu chương trình, xin mời tiến sĩ Tạ Đình Xuyên cũng như quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngắn sau của chúng tôi.
Hơn 535.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa, chiếm đến 97% số doanh nghiệp cả nước.
Đóng góp khoảng 45% vào GDP, 31% vào tổng số thu ngân sách và đóng góp gần 50% vào tốc độ tăng trưởng kinh tế quốc gia hàng năm.
Tuy nhiên, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2016, cả nước đã có hơn 20.000 doanh nghiệp phá sản. Đây là một con số đáng báo động.
Theo Cục Phát triển doanh nghiệp, xu hướng này cho thấy việc đầu tư của khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa không ổn định và không dài hạn.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa dễ bị tác động trước những khó khăn, dễ phá sản.
Và đang thiếu sự hỗ trợ tích cực. Cái việc một doanh nghiệp sinh ra và chết đi thì một cái tỷ lệ nào đó thì rất là bình thường, nhưng mà những con số.
Những năm vừa qua nó tăng lên như vậy là một con số mà cái xu thế không thuận lợi cho Việt Nam một chút nào. Hiện nay, dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa được ban hành nhằm hỗ trợ kịp thời cho các doanh nghiệp trước sức ép của xu thế hội nhập và cạnh tranh ngày càng mạnh mẽ.
Các ý kiến cho rằng việc hỗ trợ cho doanh nghiệp nhỏ và vừa cần được nhà nước xác định là lực đẩy.
Là bệ phóng để thúc đẩy năng lực, sự phát triển và hội nhập.
Cái dự thảo luật mà hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ ấy, nó đã có những cái bước tiến rất lớn theo cái yêu cầu của các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như yêu cầu của cơ chế quản lý kinh tế.
Trong đó đặc biệt Chính phủ đã có những cái quan tâm về những cái vấn đề tiếp cận vốn, tiếp cận thị trường cũng như là các cái chính sách về quản lý tài chính.
Và chính sách thuế đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ. Như vậy, dự thảo doanh nghiệp nhỏ và vừa là một trong những bước đi tiên quyết để hoàn thiện hơn nữa thể chế luật pháp, tạo môi trường kinh doanh thuận lợi tại Việt Nam.
Vâng, thưa quý vị và các bạn cũng như tiến sĩ Tạ Đình Xuyên, qua phóng sự vừa rồi chúng ta có thể thấy là các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam thì có những đóng góp rất quan trọng trong sự phát triển kinh tế.

vừa và nhỏ tốt hơn thì dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được ra đời ông đánh giá thế nào về dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được ra đời ông đánh giá thế nào về dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được ra đời ông đánh giá thế nào về dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được ra đời ông đánh giá thế nào về dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được ra đời ông đánh giá thế nào về dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được ra đời ông đánh giá thế nào về dự